hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đi lại dịp nghỉ lễ 30 tháng 4. Gánh nặng bệnh tâm thần hậu Covid-19 gia tăng ở Trung Quốc. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với khung giờ phát sóng quen thuộc.
Của bản tin trưa trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Ngay sau đây, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những thông tin mới nhất, chính xác nhất.
Về tình hình dịch COVID-19 trong nước và thế giới trong 24 giờ qua.
Theo thống kê của Bộ Y tế, đến chiều ngày 27 tháng 4, Việt Nam đã tiêm hơn 1 triệu liều vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Mặc dù hoạt động tiêm vaccine đã được các địa phương triển khai rất hiệu quả.
Song tốc độ tiêm chủng được đánh giá là còn chậm.
Do đó, Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các địa phương phải đẩy nhanh tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo số liệu báo cáo của 57 tỉnh thành phố đã triển khai tiêm và báo cáo của Bộ Y tế hàng ngày.
Đã có 1.008.414 liều vaccine mũi 1 được tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi kể từ đầu chiến dịch đến nay.
Vào sáng ngày 26 tháng 4, tại hội nghị trực tuyến quán triệt việc làm sạch dữ liệu tiêm chủng COVID-19.
Và hướng dẫn triển khai các nhiệm vụ.

Liên Bộ Y tế, Bộ Công an tổ chức kết nối đến hơn 11.000 điểm cầu trên toàn quốc.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế đã yêu cầu các địa phương phải đẩy nhanh tiêm cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi vì hiện nay tốc độ tiêm đang chậm.
Thống kê của Cục Y tế Dự phòng cho thấy cả nước có hơn 11,8 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong đó, 3,6 triệu trẻ đã mắc COVID-19 thuộc đối tượng trì hoãn tiêm sau 3 tháng kể từ ngày mắc.
Dự kiến sẽ tiêm từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2022.
Hai triệu trẻ còn lại bắt đầu tiêm từ ngày 14 tháng 4 và trong quý 2 năm 2022 sẽ tiêm xong hai mũi cho trẻ.
Đến nay, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi đang được triển khai.
Tại nhiều địa phương trên toàn quốc. Với.
Các điểm tiêm được đặt ngay tại trường học và trạm y tế.
Riêng một số trẻ thuộc diện đặc biệt sẽ tiêm tại bệnh viện.
Việc tiêm chủng sẽ triển khai từ lứa tuổi lớn nhất trong nhóm này, đó là học sinh lớp 6.
Sau đó sẽ hạ dần độ tuổi.
Chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia có hướng dẫn cụ thể mỗi lần cấp vaccine.
Lô vaccine nào sẽ tiêm cho nhóm tuổi trẻ em.
Cho đến hiện tại, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 4,6 triệu liều vaccine để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương phân bổ hơn 2.
ba triệu liều tiêm vaccine phòng covid mười chín để tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ được coi là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Của ngành y tế trong năm hai nghìn.
Vì vậy, trước tốc độ tiêm chủng diễn ra tương đối chậm như hiện tại.
Thì việc Bộ Y tế yêu cầu các địa phương phải đẩy nhanh tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là hoàn toàn có cơ sở.
Từ đó đạt mục tiêu tiêm phủ vaccine COVID-19 cho trẻ hoàn tất nhanh chóng trong quý 2 năm 2022 như đã đề ra.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin trong bản tin tối qua về tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Tính đến tối 27 tháng 4, Hà Nội ghi nhận số ca mắc giảm sâu gần 29% trong một tuần, cụ thể là 921 ca.
Mặc dù số ca nhiễm đã giảm xuống dưới ngưỡng 1.000 ca, tuy nhiên Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Dịch bệnh vẫn khó kết thúc sớm.
Nhận định về vấn đề này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Bàn về các giải pháp chống dịch trên địa bàn thủ đô.
Báo cáo tại cuộc họp, Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết.
Trong tuần qua, số ca Covid-19 tại Hà Nội giảm 28,9% so với tuần trước đó.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín đạt bốn mươi.
Ông Cương cho biết thêm, hiện hầu hết các phường xã trên địa bàn thành phố đã thích nghi với cuộc sống mới với dịch Covid.
Tuy nhiên, dịch.
Khó kết thúc sớm, do đó các địa phương cần quan tâm và điều trị nhằm giảm tử vong.
Hệ thống y tế dần trở về trạng thái bình thường mới.
Về giáo dục, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết.
Trong tuần qua, công tác tổ chức cho học sinh các cấp học trực tiếp tại trường được thực hiện.
Như tỷ lệ học sinh đi học ổn định, duy trì tốt nề nếp trong các cấp học.
Công tác đảm bảo an toàn khu vực cổng trường, vệ sinh thực phẩm cũng như các cơ sở giáo dục tích cực triển khai.
Thời gian tới, cơ sở giáo dục và đào tạo sẽ tổ chức triển khai tư vấn tâm lý học đường hậu Covid-19.
Đồng thời đề nghị các cơ sở giáo dục tăng cường phòng chống dịch tại các nhà trường trong thời điểm nắng nóng.
Về công tác phòng dịch chuẩn bị cho hoạt động du lịch trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Các hoạt động chào đón SEA Games 31, Sở Du lịch cho biết sẽ tiếp tục triển khai các phương án phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đảm bảo an toàn cho du khách, thực hiện tạm dừng khai báo y tế với người nhập cảnh.
Đồng thời, sở tích cực tuyên truyền nâng cao ý thức phòng chống dịch của du khách và cơ sở kinh doanh tại điểm du lịch.
Nhằm chuẩn bị cho SEA Games 31, Sở Du lịch đã kiểm tra 14 khách sạn phục vụ lưu trú có kịch bản.
Đối với tình huống phát hiện khách du lịch là f.
Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cho biết.
Trong tuần qua, số ca mắc COVID-19 giảm mạnh, không có người tử vong.
Các hoạt động đến nay cơ bản trở lại bình thường.
Ông Dũng chỉ đạo y tế thành phố tiếp tục giám sát chặt chẽ quá trình tiêm chủng cho trẻ.
Đồng thời đề nghị tiếp tục rà soát, tiếp nhận, bàn giao, hoàn trả các cơ sở thu dung điều trị F của thành phố đảm bảo đúng quy định.
Hiện tại tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội đã được kiểm soát tốt khi số ca giảm.
Người dân đã quen với nhịp sống mới, học sinh cũng đã đến trường để đảm bảo hoạt động giáo dục.
Tuy nhiên, lãnh đạo thủ đô vẫn nhận định rằng dịch bệnh chưa thể kết thúc vì những chính sách nới lỏng.
Đang được thực hiện chưa thể xác nhận nguy cơ mới từ dịch COVID-19.
Do đó, các địa phương cần tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo của trung ương và thành phố.
Tuyệt đối không được chủ quan, thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch.
Như đã đề cập ở trên, lãnh đạo thành phố Hà Nội đang yêu cầu đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trước những tín hiệu tích cực như số ca mắc giảm, mọi người tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Đặc biệt là việc đeo khẩu trang và khử khuẩn phải được thực hiện nghiêm túc, chỉn chu.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhấn mạnh, thành phố đã kiểm soát tốt tình hình dịch.
Trong đó hầu hết các xã phường thị trấn đã đưa cấp độ dịch về cấp độ 1.
Thành phố bước sang trạng thái bình thường mới, dự báo thời gian tiếp theo, dịch bước vào giai đoạn giảm mạnh.
Số ca mắc chuyển nặng sẽ tiếp tục giảm.
Song các địa phương vẫn cần quan tâm và điều trị nhằm giảm tử vong để hệ thống y tế được đảm bảo.
Cùng với đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đảm bảo an toàn trong công tác tiêm chủng theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chuẩn bị các ngày lễ lớn trong tháng 4 và tháng 5, Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng đề nghị các đơn vị, các địa phương.
Hướng dẫn treo cờ Tổ quốc từ ngày 29 tháng 4 đến hết ngày 24 tháng 5 năm.
Thực hiện đợt cao điểm tổng vệ sinh môi trường trên địa bàn toàn thành phố hướng tới SEA Games 31.
Với chủ đề "Vì một thủ đô sáng, xanh, sạch, đẹp".
Đẩy mạnh xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh, xây dựng văn hóa người Hà Nội mỗi người dân nói lời hay.
Làm việc tốt, ứng xử đẹp nhằm tạo nên không khí trang trọng, vui tươi, phấn khởi.
Đồng thời tuyệt đối giám sát chặt chẽ công tác phòng chống dịch trong quá trình chuẩn bị cho sự kiện này.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 4 năm 2021.
Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức các đoàn kiểm tra thực tế tại các địa phương để bảo đảm sự kiện SEA Games 31 được diễn ra thành công, an toàn.
Trước các hoạt động cộng đồng sẽ diễn ra trong thời gian tới, thu hút sự tập trung của nhiều người về thủ đô.
Có thể thấy, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã xem xét kỹ lưỡng và đưa ra nhiều phương án chống dịch sát sao.
Nhằm đảm bảo sức khỏe người dân dịp lễ cũng như trong kỳ SEA Games 31.
Trong đó, quy định đeo khẩu trang và khử khuẩn được đặc biệt nhấn mạnh và lưu ý người dân thực hiện nghiêm túc.
Để hạn chế tối đa những rủi ro từ nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh nơi đông người.
Thưa quý vị, liên quan đến các triệu chứng hậu COVID-19 dễ mắc phải, theo những nghiên cứu gần đây,
Trầm cảm và đái tháo đường là hai căn bệnh thuộc di chứng hậu COVID-19 được ghi nhận cao nhất.
Vậy có phương pháp nào để khắc phục, kiểm soát hai di chứng này hay không?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu cách làm đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả ngay sau đây.
Qua nghiên cứu, các chuyên gia nhận thấy hậu Covid gây ra trầm cảm.
Ngoài ra, COVID-19 có thể làm tăng lượng đường trong máu đến mức phát triển tiêm toan ceton do đái tháo đường.
Một tình trạng có khả năng đe dọa tính mạng phổ biến ở người bệnh đái tháo đường.
Thực tế, đã có nhiều biện pháp đã được khuyến cáo để kiểm soát mức đường huyết và chứng trầm cảm hậu COVID-19.
Tuy nhiên, một biện pháp hiệu quả và dễ áp dụng cho mọi người là tập thể dục, đơn giản là đi bộ 30 phút mỗi ngày.
Nghiên cứu gần đây tại Hoa Kỳ cho thấy tập thể dục có thể phá vỡ vòng luẩn quẩn của chứng viêm do Covid-19 gây ra.
Tiến sĩ Candida Rebello, Trung tâm Nghiên cứu Y sinh Pennington, Đại học Louisiana, Hoa Kỳ.
Một chuyên gia trong nhóm nghiên cứu cho biết, một người có thể không bị bệnh nặng do Covid-19.
Nhưng sau đó 6 tháng, rất lâu sau khi hết ho hoặc hết sốt.
Có thể phát triển căn bệnh đái tháo đường típ 2.
Tiến sĩ Rebelo nói rằng bạn không nhất thiết phải chạy một dặm, tương đương 1.609 mét, hoặc đi bộ một dặm với tốc độ nhanh.
Đi bộ tốc độ chậm cũng là tập thể dục rèn luyện sức khỏe, tốt nhất mỗi ngày bạn nên tập 30 phút.
Nhưng nếu bạn chỉ có thể tập 15 phút mỗi lần, hãy cố gắng tập hai lần và mỗi lần 15 phút.
Điều quan trọng là bạn cố gắng, không quan trọng bạn bắt đầu từ mức nào.
Bởi vì bạn có thể tập luyện dần dần để đến mức tập luyện được khuyến cáo.
Vậy làm thế nào để đi bộ đạt hiệu quả?
Cao trong phục hồi sức khỏe sau Covid-19, vừa kiểm soát tốt đường máu và giảm chứng trầm cảm.
Vừa giảm thiểu biến chứng khác của hậu Covid-19 như hụt hơi, khó thở, mệt mỏi.
Để việc đi bộ phát huy tác dụng tối đa, chúng ta nên lựa chọn thời điểm đi bộ phù hợp.
Như buổi sáng thức dậy hoặc tối trước khi đi ngủ.
Riêng buổi tối nên đi bộ sau khi ăn 1 đến 2 tiếng là phù hợp, không gây áp lực cho hệ tiêu hóa.
Không nên đi bộ vào thời điểm nắng nóng gây gắt, nhất là 11 giờ trưa đến 3 giờ chiều.
Đồng thời việc tập luyện cần diễn ra khoảng 30 phút mỗi ngày.
Về địa điểm nên chọn một nơi ít ô nhiễm khói bụi, nơi ít tiếng ồn, ít xe và ít người qua lại.
Như các lối đi trong công viên, nhiều cây xanh và yên tĩnh.
Vừa đi bộ, vừa tập thở sâu nhiều đợt, mỗi đợt khoảng 5 phút, hít sâu vào từ từ bằng mũi.
Rồi thở ra hết sức từ từ bằng miệng.
Tốc độ đi cũng không cần quá nhanh, chỉ cần đi bộ bước đều chân, thả lỏng cơ thể, thả lỏng suy nghĩ.
Không nên nói chuyện quá nhiều trong khi đi bộ, làm não bạn quá bận rộn với nhiều dòng suy tư.
Không những thế, để việc đi bộ được dễ dàng duy trì, chúng ta nên tìm thêm bạn đồng hành trong các buổi tập.
Như bạn bè, người thân để khích lệ tinh thần cũng như giúp chúng ta không dễ từ bỏ.
Trước các yếu tố ngăn cản việc tập luyện.
Nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí khoa học uy tín JAMA cho thấy các bước đi được thực hiện.
Bất kỳ tốc độ đi nào đều giúp bạn sống lâu hơn.
Cụ thể, việc có được 4.000 đến 8.000 bước mỗi ngày có thể làm giảm gần 2 phần 3 nguy cơ mắc bệnh tim.
Đi bộ 2.000 bước với tốc độ bình thường mất khoảng 15 phút.
Với những lợi ích trên của việc đi bộ, hy vọng đây sẽ là những thông tin hữu ích giúp quý vị có thêm kiến thức.
Về việc khắc phục hai di chứng hậu Covid là trầm cảm và đái tháo đường.
Đừng quên chia sẻ cách làm đơn giản hiệu quả này đến với những người thân bằng cách nhấn share video này quý.
Hôm qua, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi một số tỉnh thành phố về việc tạm dừng khai báo y tế tại tất cả các cửa khẩu của Việt Nam.
Từ giờ ngày 27 tháng 4.
Như vậy, tất cả các vận động viên, huấn luyện viên, thành viên đoàn, cổ động viên các nước đến Việt Nam dự SEA Games 31 sẽ không phải khai báo y tế.
Văn bản nêu rõ, hiện nay, dịch COVID-19 đã có xu hướng giảm số ca mắc và tử vong trên phạm vi toàn cầu.
Tại Việt Nam, dịch Covid-19 vẫn đang được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc với tỷ lệ bao phủ vaccine phòng Covid-19 cao.
Căn cứ tình hình dịch COVID-19 và Nghị định số 89/2018 NDCP ngày 25 tháng 6 năm 2018 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều luật của phòng chống bệnh truyền nhiễm về kiểm dịch y tế biên giới.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ quan liên quan tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế với COVID-19.
Tất cả các cửa khẩu của Việt Nam đối với người nhập cảnh kể từ 0 giờ 0 phút ngày 27 tháng 4 năm 2022.
Các tỉnh thành phố duy trì giám sát hành khách nhập cảnh.
Tại các cửa khẩu theo quy định trong nghị định trên của chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm về kiểm dịch y tế biên giới.
Chủ động cập nhật các tài liệu truyền thông, khuyến cáo phòng chống dịch COVID-19 phù hợp với tình hình hiện nay.
Và chủ động đưa tin kịp thời.
Bộ Y tế tiếp tục cập nhật cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên thế giới và trong nước.
Để có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Như vậy, theo tinh thần công văn nói trên, tất cả các vận động viên, huấn luyện viên, thành viên đoàn.
Cổ động viên các nước đến Việt Nam dự SEA Games 31 sẽ không phải khai báo y tế.
Tuy nhiên, việc thực hiện nghiêm túc các phương án phòng chống dịch theo quy định.
Vẫn đang được lãnh đạo thành phố nhấn mạnh, yêu cầu các địa phương thực hiện chấn chỉnh.
Để công tác tổ chức cũng như hoạt động SEA Games 31 diễn ra thuận lợi.
Mới đây, để phục vụ cho dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, các doanh nghiệp vận tải dự kiến sẽ tăng chuyến.
Cam kết không tăng giá vé, trong khi đường sắt sẽ lập thêm tàu, nối thêm toa.
đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp nghỉ lễ dài ngày sắp diễn ra.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 kéo dài 4 ngày trong bối cảnh mở cửa thị trường du lịch sau dịch Covid-19.
Nhu cầu đi lại của nhân dân dự kiến tăng mạnh, nên công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đã bố trí tăng cường.
Thêm gần 800 xe khách tại các bến xe từ chiều tối ngày 29 tháng 4 đến ngày 30 tháng 4, tăng từ 200 đến 300% so với ngày thường.
Các tuyến nhận định.
Đông khách tập trung vào một số địa phương có địa điểm tham quan du lịch như Phú Thọ, Quảng Ninh.
Thanh Hóa, Nam Định, Lào Cai, Sơn La.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân tại các bến xe như bến xe Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm.
Công ty sẽ bố trí khoảng 500 đến 900 lượt xe một ngày để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao trước dự báo số lượng hành khách tăng mạnh.
Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đánh giá, mặc dù lượng khách và lượt xe tăng mạnh so với hiện trạng hoạt động.
Song cũng chỉ đạt được mức tương đương thời gian bình thường trước dịch Covid-19.
Do đó, lượng xe trên tuyến sẽ cơ bản đáp ứng được nhu cầu đi lại của nhân dân.
Về giá vé dịp này, Nguyễn Tất Thành, giám đốc bến xe Giáp Bát cho biết.
Đã có doanh nghiệp có thông báo tăng giá vé do giá nhiên liệu tăng, chủ yếu là các tuyến gần.
Theo ông Thành, hiện tại đơn vị đã nhận được thông báo tăng giá vé của bốn doanh nghiệp vận tải.
Với mức tăng khoảng 10% cho các tuyến Hà Nội, Thái Bình, Hà Nội, Nam Định.
Ngoài ra, doanh nghiệp cũng đã đề nghị Công an thành phố Hà Nội, lực lượng thanh tra giao thông tăng cường hỗ trợ.
Đảm bảo giữ gìn trật tự an ninh trên đường Pháp Vân và đường Ngọc Hồi trong dịp lễ này.
Theo ông Nguyễn Trung Kiên, bến xe nước ngầm vẫn duy trì việc thông báo trên hệ thống phát thanh của bến.
Các nội dung về phòng chống dịch COVID-19, nhắc nhở các nhà xe thực hiện đầy đủ công tác đảm bảo an toàn phòng dịch.
Cho hành khách đi xe.
Tại bến xe Mỹ Đình, ông Lý Trường Sơn, giám đốc bến xe cho biết, trung bình lượt xe xuất bến trong những ngày gần đây.
Đạt 450 xe một ngày, tăng khoảng 150 chuyến một ngày so với thời điểm tháng 3 và Tết Nguyên đán.
Có thể thấy, các công ty vận tải hành khách đang nỗ lực gia tăng thêm số lượng phương tiện để có thể đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của người dân.
Lượng khách được dự báo tăng cao, dù không quá cao so với thời điểm chưa có dịch, nhưng đây được xem là tín hiệu tích cực của trạng thái bình thường mới.
Song để kỳ nghỉ lễ diễn ra trọn vẹn thì.
Nên thực hiện nghiêm, tuân thủ tốt các biện pháp đeo khẩu trang, khử khuẩn, đảm bảo phòng dịch quý vị nhé.
Tiếp theo là những thông tin về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị, trong 24 giờ qua, ba quốc gia lập những con số kỷ lục liên quan đến dịch bệnh là Anh, Đức và Nga.
Trong đó Anh đứng đầu về số ca tử vong mới với 451 người trong ngày.
Tiếp theo là Đức 307 ca và Nga với 176 ca.
Theo trang thống kê Worldometer.info, tính đến sáng ngày 27 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Toàn thế giới đã ghi nhận tổng cộng 510.587.373 ca COVID-19.
Trong đó có 6 248 113 ca tử vong.
Số ca nhiễm mới trong 24 giờ qua là 586.990 và 2.536 ca tử vong mới.
Số bệnh nhân bình phục đã đạt 463 955 742 người, 41.

Và 42.693 ca nguy kịch.
Trong 24 giờ qua, Đức dẫn đầu thế giới về ca nhiễm mới với 135.699 ca.
Pháp đứng thứ hai với 97.498 ca.
Tiếp theo là Hàn Quốc 80.301 ca.
Anh đứng đầu về số ca tử vong với 451 người trong một ngày.
Tiếp theo là Đức 307 ca và Nga với 176 ca.
Mỹ vẫn là quốc gia bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất trên thế giới.
Tổng số ca nhiễm tại Mỹ tính đến nay là 82.757.704 người.
Trong đó 1.018.730 ca tử vong.
Ấn Độ đứng thứ hai trên thế giới, ghi nhận tổng cộng 43.065.666 ca nhiễm.
Bao gồm 522.374 ca tử vong.
Brazil xếp thứ ba với 30.378.061 ca bệnh và 662.866 ca tử vong.
Có thể thấy, dịch bệnh COVID-19 vẫn gây ra nhiều căng thẳng tại các quốc gia trên thế giới.
Đặc biệt là ba nước Anh, Đức và Nga.
Mặc dù không phải là những đất nước được nhắc tên nhiều nhất trong thời gian đại dịch COVID-19.
Song những ghi nhận về số ca tử vong lên tới gần nửa triệu ca là những con số chứng minh tác động mạnh mẽ.
Của virus SARS-CoV-2 lên sức khỏe nhân loại toàn cầu.
Ngoài việc đối mặt với làn sóng COVID-19 thứ sáu được dự đoán quay trở lại sẽ trầm trọng hơn.
Mới đây tại Trung Quốc lại ghi nhận số lượng lớn người dân bị các bệnh tâm thần tăng đột biến.
Do áp lực giãn cách kéo dài dẫn đến cảm giác bị cô lập.
Điều này khiến gánh nặng hậu COVID-19 gia tăng đáng kể.
Trước khi Thượng Hải, Trung Quốc phải phong tỏa vì Covid-19, bác sĩ tâm lý Hu Bojun.
Nhận được nhiều câu hỏi và lời đề nghị khám chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Từ tháng 4, bác sĩ Hu bắt đầu nhận hỗ trợ thêm bằng tiếng Anh và tiếng Trung.
Cho khách hàng ở mọi tầng lớp xã hội.
Vị chuyên gia chia sẻ và tiết lộ có rất nhiều người ở Trung Quốc đến gặp cô vì sự căng thẳng.
Cô đơn trong giai đoạn vô cùng bất ổn.
Những người thuộc thành phần kinh tế xã hội khác nhau cũng tham gia tư vấn với cùng vấn đề.
Các khách hàng cũ của tôi quay lại và có thêm rất nhiều bệnh nhân mới.
Hơn 400 triệu người dân đang sống trong cảnh phong tỏa.
Hỗ trợ sức khỏe tâm thần hiện là dịch vụ được tìm kiếm nhiều nhất ở Trung Quốc.
Công cụ tìm kiếm Baidu giữa tháng 4 đã ghi nhận số lượng người tìm kiếm tư vấn tâm lý.
Tăng đột biến kể từ tháng 3.
Bệnh tâm thần là một cuộc khủng hoảng đang thay đổi cuộc sống của hàng triệu gia đình Trung Quốc.
Theo WHO, 54 triệu người ở quốc gia này bị trầm cảm và khoảng 41 triệu người bị rối loạn lo âu.
Đây là hai trong số những bệnh rối loạn tâm thần phổ biến nhất trên cả nước.
Các vấn đề về sức khỏe tâm thần đã trở thành gánh nặng khi dân số Trung Quốc già đi.
Nhiều người đang phải đối mặt với sự cô đơn khi con cái chuyển tới các thành phố lớn để gây dựng sự nghiệp.
Trong một nghiên cứu vào năm 2021, các tác giả đã phát hiện tỷ lệ tự tử ở người cao tuổi giảm 8,3.
Mỗi dịp Tết âm lịch hàng năm.
Đặc biệt, những người cao tuổi có sự đồng hành của gia đình có tỷ lệ giảm tự tử cao bất ngờ.
Ở các nhóm tuổi khác, những người trẻ tuổi đặc biệt bị ảnh hưởng bởi sự cô đơn và cảm giác bị cô lập.
Nghiên cứu tại Trung Quốc cho thấy ngày càng nhiều học sinh trung học cơ sở bị mất ngủ, trầm cảm, lo lắng trong đại dịch.
Năm 2020, một khảo sát quy mô lớn của Trung Quốc cho thấy gần 35% người được hỏi từng gặp phải tình trạng đau khổ.
Về tâm lý trong thời kỳ cao điểm của đại dịch.
Nhìn chung, dịch bệnh COVID-19 Trung Quốc vẫn kéo theo nhiều hệ lụy với đời sống người dân.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng, tâm lý lo lắng nhiễm bệnh đã đủ khiến cho người dân áp lực.
Thì lại phải chịu thêm nhiều sức ép vô hình từ việc bị bó buộc quá lâu tại nhà trong các khu phong tỏa.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến các bệnh lý về sức khỏe tâm thần với người dân.
Bên cạnh các tác động của di chứng hậu Covid-19, từ đó tạo ra thêm một gánh nặng nữa với giới chức Trung Quốc.
Về các vấn đề liên quan đến kiểm soát dịch bệnh đầy căng thẳng.
Thưa quý vị, để chuẩn bị cho các hoạt động mở rộng phát triển văn hóa du lịch sắp tới.
Công tác triển khai chính sách phòng chống dịch vẫn phải được ưu tiên đặt lên hàng đầu.
Vì vậy, quý vị cần chú ý nghiêm túc thực hiện các biện pháp đeo khẩu trang, khử khuẩn.
Đồng thời tuân thủ các quy định trong chính sách phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Mọi thông tin mới nhất về dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến quý vị khán giả trong những bản tin tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi báo Sức khỏe và Đời sống.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.